Liên minh châu Âu EU đã chính thức thông qua gói trừng phạt thứ 6 áp đặt đối với Nga.
Có liên quan tới tình hình xung đột ở Ukraine.
Nội dung gói trừng phạt lần này bao gồm giảm dần lượng dầu nhập khẩu từ Nga.
Và loại thêm một số ngân hàng nước này ra khỏi hệ thống thanh toán quốc tế SWIFT.
Gói trừng phạt mới nhất này bao gồm lệnh cấm mua, nhập khẩu hoặc là chuyển dầu thô.
Một số sản phẩm dầu mỏ từ Nga vào EU với thời hạn áp dụng từ 6 tháng đối với dầu thô.
Cho tới 8 tháng đối với các sản phẩm dầu mỏ tinh chế khác.
Tuyên bố cũng nêu rõ có thể tạm thời miễn trừ trừng phạt đối với nhập khẩu dầu thô.
Vào một số nước thành viên EU phụ thuộc vào nguồn cung từ Nga.
Và không có phương án thay thế khả thi nào do tình hình địa lý của nước này.
Trong đó có Bulgaria và Croatia.
Bên cạnh đó, EU cũng đã quyết định loại thêm 3 ngân hàng của Nga ra khỏi hệ thống SWIFT.
Bao gồm ngân hàng Sberbank, ngân hàng tín dụng Moscow và ngân hàng nông nghiệp Nga.